Nhân dịp kỷ niệm 40 năm chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc của Tổ quốc, sáng nay Đại tướng Đỗ Bá Tỵ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội đã có buổi gặp mặt các đại biểu thương binh.
Bệnh binh và các gia đình liệt sĩ tại nhà Quốc hội.
Tại buổi gặp mặt, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ thay mặt cho các đồng chí lãnh đạo Quốc hội.
Gửi lời chúc mừng năm mới, lời thăm hỏi sức khỏe và bày tỏ lòng tri ân vô hạn tới các đại biểu thương binh.
Bệnh binh và những người có công với cách mạng về những hy sinh cao cả và những đóng góp to lớn đối với đất nước.
Đảng và Nhà nước đánh giá cao và nhiệt liệt biểu dương các đồng chí thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ.
Sau khi đã hoàn thành nhiệm vụ vẻ vang, đã không ngừng phát huy truyền thống anh hùng, nỗ lực phấn đấu vươn lên.
Tiếp tục góp phần to lớn vào sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cũng đề nghị các cấp, các ngành tiếp tục và thường xuyên đẩy mạnh các hoạt động.
Trong công tác chăm sóc người có công với cách mạng, công tác tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ.
Thấm nhuần và phát huy truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn, ăn quả nhớ người trồng cây.